Ngày 20 tháng 10, tại Đại lễ đường Nhân dân Bắc Kinh, Tổng bí thư Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình đã tiếp đồng chí Đinh Thế Huynh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đang ở thăm Trung Quốc.
Tại buổi tiếp, đồng chí Đinh Thế Huynh bày tỏ vui mừng trước những bước phát triển trong quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Thời gian qua, đồng thời khẳng định Đảng và Nhà nước Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ láng giềng hữu nghị.
Đối tác hợp tác chiến lược toàn diện với Đảng và Nhà nước Trung Quốc.
Đề nghị hai bên đẩy mạnh nâng cao hiệu quả hợp tác thực chất trên các lĩnh vực.
Tăng cường giao lưu hữu nghị nhân dân, nỗ lực duy trì hòa bình, ổn định trên Biển Đông.
Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình hoan nghênh chuyến thăm của đồng chí Đinh Thế Huynh.
Đồng thời khẳng định Trung Quốc nguyện cùng với Việt Nam không ngừng đưa quan hệ Trung Việt phát triển lành mạnh.
Ổn định, bày tỏ mong muốn hai bên tiếp tục tăng cường trao đổi cấp cao.
Đẩy mạnh trao đổi kinh nghiệm về công tác xây dựng Đảng và lãnh đạo quản lý đất nước.
Cùng ngày, tại cuộc gặp đại diện hai bộ chính trị hai đảng, đồng chí Đinh Thế Huynh đã hội đàm với đồng chí Lưu Văn Sơn.
Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Bí thư Ban Bí thư Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Hai bên đã thông tin cho nhau về tình hình mỗi đảng, mỗi nước, đánh giá toàn diện về những kết quả đạt được.
Và những vấn đề tồn tại trong quan hệ Việt Trung thời gian qua, đi sâu vào trao đổi ý kiến về các biện pháp.
Nhằm thực hiện đầy đủ và nghiêm túc các thỏa thuận và nhận thức chung giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng.
Hai nước nâng cao hiệu quả hợp tác thực chất cùng có lợi trên các lĩnh vực.
Về vấn đề Biển Đông, đồng chí Đinh Thế Huynh khẳng định Việt Nam chủ trương giải quyết các tranh chấp.
Bằng các biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Tôn trọng đầy đủ tiến trình ngoại giao và pháp lý, đề nghị hai bên thực hiện đúng và đầy đủ nhận thức chung.
Và thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước theo tinh thần nói đi đôi với làm.
Thực hiện nghiêm túc thỏa thuận về những nguyên tắc cơ bản giải quyết vấn đề trên biển Việt Nam Trung Quốc DOC.
Sớm hoàn tất xây dựng coc, xử lý tốt vấn đề nghề cá và các hoạt động của ngư dân, không có hành động gây căng thẳng.
Mở rộng tranh chấp, không sử dụng vũ lực hoặc đe dọa sử dụng vũ lực, không quân sự hóa trên biển.
Trong chuyến thăm, đồng chí Đinh Thế Huynh đã có các cuộc gặp gỡ với một số cơ quan thuộc Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Thăm và làm việc với Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc.